Theo lời khai của Kiên, vào khuya ngày 14 tháng 9, giữa Kiên và vợ có xảy ra mâu thuẫn nên Kiên đã tức giận dùng dao đâm liên tiếp vào người vợ, làm vợ bị trọng thương.
Sau vụ việc xảy ra, Kiên đã báo cho bố vợ biết. Gia đình đã nhanh chóng đưa người vợ đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đến hiện trường điều tra ban đầu, đồng thời tạm giữ các tang vật có liên quan.
Vụ việc đã được bàn giao về cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, điều tra từ vụ cậy cửa nhà dân trộm cắp tài sản, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ đối tượng trộm và làm rõ vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 30 tháng 1 năm 2020 do đối tượng này gây ra.
Vào sáng ngày 11 tháng 9, nhà bà Nguyễn Thị Thủy ở phường 1 thành phố Bảo Lộc bị kẻ gian cậy cửa trộm 2 triệu đồng và một điện thoại di động.
Điều tra vụ việc này, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt được đối tượng gây án là Nguyễn Đức Trung.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận vào chiều ngày 30 tháng 1 năm 2020, Trung và đối tượng tên là Quyền đã gây ra vụ cướp giật chiếc giỏ xách của chị Trần Thị Kim Huê khi chị Huê đang điều khiển xe máy chở con nhỏ trên đường Hà Giang, thành phố Bảo Lộc.
Trung cũng khai nhận ngoài vụ cướp trên, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2020, Trung, Quyền và một đối tượng tên Đông còn gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân trong thành phố Bảo Lộc.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố Trung về tội cướp giật tài sản và.

Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị trên địa bàn ngoài công tác tập trung kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm, phải mời các chủ doanh nghiệp, nhà thầu, đơn vị thi công ký cam kết vận chuyển bốc xếp hàng hóa vật liệu xây dựng đúng quy định.
Nếu công trình nào để xảy ra vi phạm nhiều lần, sẽ có kiến nghị với Ủy ban nhân dân quận và thành phố xem xét đình chỉ hoạt động thi công để bảo đảm an toàn cho người dân đi lại.
Thưa quý vị, từng được biết đến là điểm nóng ma túy của vùng Tây Bắc với những vụ án ma túy khủng và những đối tượng ma túy đặc biệt nguy hiểm.
Thế nhưng 2 năm trở lại đây, rốn ma túy lóng luông một thời giờ đang trở lên khởi sắc và thay đổi nhờ những người dân biết làm giàu chân chính ngay trên mảnh đất quê hương và làm kinh tế dưới tán rừng.
Và những đổi thay ấy được tiếp thêm sức khi nhà máy chế biến hoa quả tươi và thảo dược Vân Hồ vừa đi vào hoạt động đã góp phần nâng cao giá trị nông sản của Sơn La.
Khi hướng người nông dân đi theo chuỗi sản xuất khép kín, bắt đầu từ khâu nguyên liệu.
Anh Triệu Văn Minh, bản Hang Trùng 1, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, người dân tộc Dao, không nghĩ một ngày mình được trở thành công nhân tại nhà máy, được đóng bảo hiểm và có thu nhập ổn định để nuôi sống gia đình.
Trước đây cuộc sống của bà con nơi đây chủ yếu là nghề nương rẫy, trồng ngô, trồng lúa quanh năm, cuộc sống không đủ ăn, cuộc sống gặp rất là nhiều khó khăn.
Từ khi thành lập công ty nơi đây đã tạo được công ăn việc làm cho bà con nơi đây có cuộc sống ổn định hơn.
Không chỉ góp phần nâng cao đời sống, có việc làm, nhà máy chế biến hoa quả tươi và thảo dược Vân Hồ còn giúp người dân nơi đây tránh xa tệ nạn ma túy từng tàn phá mảnh đất màu mỡ này.
Nhà máy được xây dựng tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tạo công ăn việc làm cho rất nhiều bà con nhân dân tại địa bàn.
Trong đó có những thanh niên mới lớn.
Chưa có công ăn việc làm ổn định.
Khi nhà máy đi vào hoạt động thì tạo công ăn việc làm cho nhân dân.
Thì từ đó kinh tế, chính trị, xã hội của địa phương đi dần đi vào ổn định.
Kinh tế của bà con, đời sống của bà con nhân dân được nâng lên, đẩy lùi được những cái tệ nạn về buôn bán ma túy, nghiện hút tại địa bàn.
Trong 2 năm qua, diện tích cây hoa quả tại Sơn La liên tục được mở rộng.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có 72.000 hecta tổng diện tích cây ăn quả và cây.
Tuy vậy, nguồn lực đất đai và tiềm năng phát triển diện tích cây hoa quả vẫn còn rất lớn.
Chính vì thế, việc nhà máy chế biến hoa quả tươi đi vào hoạt động với công suất dự kiến khoảng 300 tấn rau quả tươi mỗi ngày.
Sẽ là cơ hội cho hàng nghìn nông hộ mạnh dạn đầu tư mở rộng vùng trồng.
Dự án này khẳng định đó là sự nỗ lực của tập đoàn TH.
Vì nhà máy hoạt động sẽ không chỉ tạo công ăn việc làm cho hàng trăm lao động trực tiếp tại nhà máy.
Và hàng chục.
Ngàn lao động gián tiếp trên địa bàn tỉnh Sơn La mà sẽ còn thúc đẩy sản xuất nông nghiệp chất lượng cao.
Để tỉnh Sơn La đưa thương hiệu hoa quả đáng tự hào của tỉnh mình phát triển bền vững và vươn xa hơn nữa ra thế giới.
Có nhà máy sử dụng công nghệ hiện đại là một bước đột phá trong việc nâng cao giá trị nông sản cho tỉnh Sơn La.
Điều này cũng góp phần thực hiện một cách bền vững chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Nâng tầm kinh tế vùng phên dậu, xây dựng và bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Và xe không động cơ, phố đêm, các làng nghề truyền thống và hoạt động hướng dẫn tham quan khu phố cổ Hội An bắt đầu từ ngày 24 tháng 9.
Trước đó, từ ngày 28 tháng 7, thành phố Hội An đã tạm ngưng các hoạt động du lịch để phòng ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Và đến nay nhận thấy tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đã nằm trong tầm kiểm soát.
và nhu cầu đi du lịch của các nhà nước
Du lịch của người dân tăng cao sau nhiều tuần cách ly xã hội, chính quyền, doanh nghiệp và nhân dân Hội An đã và đang gấp rút chuẩn bị thật tốt.
Những điều kiện cần thiết để mở cửa đón khách quay trở lại Hội An.
Cùng với việc mở cửa trở lại, Hội An cũng đưa ra chính sách ưu đãi về vé tham quan khu phố cổ là giảm 50% giá vé.
Áp dụng từ ngày 24 tháng 9 đến hết ngày 31 tháng mười.
Song song với đó, các làng nghề truyền thống lâu đời của Hội An như làng gốm Thanh Hà và làng rau Trà Quế.
Cũng mở cửa trở lại để phục vụ du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Vâng thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến ngành du lịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, tại thời điểm hiện tại 90% doanh nghiệp du lịch vẫn đang tạm dừng hoạt động.
Đồng nghĩa với việc hơn 45.000 lao động mất việc.
Và để chia sẻ với người lao động, Hiệp hội Du lịch thành phố đã tổ chức gặp mặt, động viên, trao quả hỗ trợ cho những trường hợp khó khăn.
Ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, cũng như cả nước, từ đầu năm đến nay, Đà Nẵng không đón khách quốc tế.
Nhiều lao động trong lĩnh vực du lịch, đặc biệt là các hướng dẫn viên du lịch nghỉ việc hơn nửa năm nay.
Đối với nhân viên các khách sạn, công ty lữ hành, vận chuyển mới chỉ khởi động đi làm từ cuối tháng 5.
Thời điểm Đà Nẵng kích cầu du lịch, đến cuối tháng 7 cũng đã phải tạm dừng.
Tới hiện tại, dù tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng đã dần được.
Kiểm soát cũng chỉ mới có 10% doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Khó khăn, cuộc sống chật vật là tình hình chung của hàng ngàn lao động hoạt động trong lĩnh vực du lịch. Còn đợt chị xa nên là em là nghỉ hoàn toàn luôn, toàn là ở nhà, còn không có cái dạng không có tiền ra tiền vô, rất chi là khó khăn. Mình không có hoạt động được, mình làm việc được, mình không kiếm tiền được, cho nên là về con cái là hắn cũng.
Để chia sẻ khó khăn với người lao động, Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức gặp mặt.
Động viên, trao quà hỗ trợ cho 350 lao động khó khăn thuộc các hội, khách sạn, lữ hành.
Hướng dẫn viên du lịch và hội vận chuyển.
Trước đó, hàng loạt kiến nghị cũng đã được đề xuất để hỗ trợ các doanh nghiệp cũng như người lao động.
Chúng tôi đã.
Kiến nghị và đề xuất hàng loạt các giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn và giúp người lao động vượt qua cái đại dịch lần này.
Chúng tôi cũng kiến nghị lãnh đạo địa phương, rồi liên đoàn lao động.
Rồi sở du lịch, các doanh nghiệp, các dự án.
Thì triển khai hàng loạt các cái chương trình đào tạo nâng cao tay nghề.
Nâng cao năng lực chuyên môn cho người lao động trong cái thời gian xảy ra dịch.
Tại Đà Nẵng, hiện có khoảng 45.000 lao động trong lĩnh vực du lịch. Thế thì chúng ta
Đang bị mất việc.
Tuy nhiên, đây là khó khăn khách quan do tình hình dịch bệnh.
Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cho biết lực lượng lao động rất mong mỏi quay trở lại.
Nơi mà họ gắn bó trước đây, nên không đáng lo về vấn đề nguồn lao động.
Khi hoạt động du lịch được phục hồi.
Đà Nẵng luôn sẵn sàng chuẩn bị tâm thế để phục vụ tốt nhất.
Khi du khách quay trở lại thành phố.